Nhưng thay đổi quan trọng và có nhiều ý nghĩa hơn cả là từ hậu quả của những vụ việc đã xảy ra.
Đội ngũ cán bộ cấp cơ sở ở Tứ Kỳ đã ý thức sâu sắc hơn và chủ động hơn trong việc phòng chống.
Ngăn ngừa những sai phạm thông qua những chương trình hành động cụ thể.
Như ở xã Minh Đức, hàng tháng, hàng năm, Đảng ủy xã đều có chương trình kiểm tra, giám sát để phòng chống tham nhũng.
Nếu có gì nảy sinh sẽ phối hợp với các cơ quan chức năng cấp huyện xử lý kịp thời.
Trong Đảng ủy thì hàng tháng, hàng năm là chúng tôi đều có cái chương trình để phòng chống tham nhũng đối với cán bộ đảng viên.
Đặc biệt là những cán bộ ở những cái lĩnh vực mà có thể nhạy cảm.
Trong đó thì tăng cường công tác kiểm tra giám sát.
Đảng ủy có chương trình kiểm tra giám sát về công tác quản lý đất đai trên địa bàn xã.
Để ngăn chặn và phát hiện kịp thời những cái việc quản lý và xử lý những cái vi phạm về đất đai trên địa bàn.
Trong những thời gian gần đây thì ở địa bàn xã chúng tôi thì công tác quản lý đất đai đã được thực hiện cơ bản đảm bảo tốt.
Mọi cái vi phạm đã được phát hiện và ngăn chặn kịp thời và xử lý ngay từ khi mới phát sinh.
Nên công tác quản lý đất đai ở địa phương là tương đối là tốt, đảm bảo được cái theo đúng cái quy định của pháp luật.
Sự chủ động ở cấp cơ sở đã giúp cho huyện Tứ Kỳ xây dựng và thực hiện có hiệu quả các chương trình.
Kế hoạch đề ra, tạo sự thống nhất cao từ huyện ủy.
Ủy ban nhân dân, Hội đồng nhân dân và các cơ quan chuyên môn từ cấp huyện xuống các xã, thị trấn.
Góp phần nâng cao sự lãnh đạo của cấp ủy đối với các cơ quan nội chính và công tác phòng.
Chống tham nhũng như mục tiêu đề án đưa ra.
Chương trình thì chúng tôi thống nhất là theo sự lãnh đạo của huyện ủy.
Ủy ban huyện, hội đồng nhân huyện hàng năm nắm được cái thông tin.
Qua nắm thông tin từ các cơ quan quản lý nhà nước.
Các cơ quan nhà nước và nhân dân.
Ý kiến của nhân dân phản ánh.
Thì đề xuất với huyện ủy, ủy ban huyện là tập trung vào những vấn đề mà xã hội đang quan tâm.
Để tập trung thanh tra.
Có những năm thì tập trung nhiều vào vấn đề là thanh tra nó gộp như vấn đề thực hiện thu các khoản đóng góp của học sinh.
Hoặc có những năm là tập trung nhiều vào vấn đề là công tác quản lý đất đai.
Theo chỉ đạo của huyện ủy ban huyện.
Cách đây chưa lâu, tại hội nghị toàn quốc về phòng chống tham nhũng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chỉ ra mặt hạn chế trong công tác này là nhiều cấp ủy.
Tổ chức đảng, chính quyền, người đứng đầu cơ quan, tổ chức, đơn vị.
Chưa nhận thức sâu sắc mức độ nghiêm trọng của tình hình tham nhũng ở địa phương.
Lĩnh vực mình quản lý, chưa thực sự gương mẫu, quyết liệt trong lãnh đạo.
Chỉ đạo thực hiện nhiệm vụ phòng chống tham nhũng.
Cách làm của Tứ Kỳ đã gợi mở ra một giải pháp để khắc phục có hiệu quả mặt hạn chế đó.
Đó là muốn nâng cao nhận thức thì phải gắn với những chương trình hành động, việc làm cụ thể.